Khi các cuộc biểu tình phản đối chiến sự Gaza lan rộng khắp nước Mỹ, Tổng thống Biden đối mặt với hàng loạt bài toán mâu thuẫn về chính trị và ngoại giao.
Mới đây, ông Biden đã phá vỡ im lặng về phong trào biểu tình phản chiến đang sôi sục ở các trường đại học trên khắp nước này.
Theo đó, giữa lúc truyền thông liên tục lan truyền hình ảnh về tình trạng hỗn loạn tại các trường đại học từ bờ đông sang bờ tây nước Mỹ trong 2 tuần qua.
Tổng thống Biden đã phải đối mặt với những lời chỉ trích về cách xử lý tình huống của ông.
Nhà lãnh đạo đã để người phát ngôn của mình đưa ra hầu hết bình luận.
Mỹ là đồng minh chủ chốt của Israel và đã ủng hộ nước này chống lại lực lượng Hamas trong xung đột ở Gaza từ tháng 10 năm 2023.
Cuộc chiến đã gây ra chia rẽ tại Mỹ giữa hai phe, một bên ủng hộ Israel, chỉ trích hành vi bài Do Thái, và một bên ủng hộ Palestine, cáo buộc Israel diệt chủng ở Gaza.
Phản ứng của Washington cũng gây ra tranh cãi và chính quyền Biden đang hứng chịu áp lực ngày càng sâu sắc.
Ông Biden, người đang tìm kiếm nhiệm kỳ tổng thống thứ hai thông qua cuộc bầu cử vào tháng 11 này, đã tỏ ra thận trọng trong việc lên án hành vi bài Do Thái.
Đồng thời ủng hộ quyền biểu tình của thanh niên Mỹ và cố gắng hạn chế thiệt hại chính trị về lâu dài.
Ông Biden nói trong bài phát biểu tại Nhà Trắng hôm 2 tháng 5, có quyền biểu tình nhưng không có quyền gây hỗn loạn.
Chủ nhân Nhà Trắng cho rằng cả hai phe nói trên đều có lý và việc bày tỏ bất đồng chính kiến một cách ôn hòa là điều rất quan trọng đối với bất cứ nền dân chủ nào.
Thế nhưng bạo lực sẽ không được dung thứ.
Phá hủy tài sản không phải là biểu tình ôn hòa, đó là vi phạm pháp luật, phá hoại xâm phạm, phá cửa sổ, phong tỏa trường học.
Khiến các lớp học và lễ tốt nghiệp bị hủy bỏ. Không có chuyện nào trong những chuyện đó là biểu tình ôn hòa.
Ông Biden cho biết Mỹ không phải là một quốc gia độc tài, buộc những người chỉ trích phải im lặng, thế nhưng trật tự phải thắng thế.
Khi được hỏi các thống đốc bang có nên triệu tập lực lượng vệ binh quốc gia để lập lại trật tự nếu cần thiết hay không.
Ông Biden đã trả lời là không. Ông cũng cho biết các cuộc biểu tình không khiến ông phải xem xét lại chính sách của mình ở Trung Đông.
Sinh viên biểu tình kêu gọi ngừng bắn ngay lập tức ở Gaza và yêu cầu trường của họ thoái vốn khỏi các công ty hỗ trợ chính phủ Israel.
Một số trường đã cho phép cảnh sát tiến vào và bắt giữ người biểu tình, bao gồm tại Đại học Columbia ở New York.
Một trong những trường đại học hàng đầu nước Mỹ và là tâm điểm của phong trào lần này.
Ông Biden phản đối tình trạng vô pháp và việc sinh viên chiếm các tòa nhà trong khuôn viên trường đại học.
Lên án mạnh mẽ chủ nghĩa bài Do Thái.
Thế nhưng Tổng thống Mỹ cũng quan tâm nhiều đến quyền biểu tình của sinh viên.
Ngay cả khi cơn giận dữ của họ đang nhắm vào ông, vào những chính sách mà ông theo đuổi liên quan đến cuộc chiến của Israel tại dải Gaza.
Cùng lúc, Tổng thống Biden phải đối mặt với thời điểm rất nhạy cảm trong cuộc xung đột.
Khi các quan chức chính quyền thúc đẩy một kế hoạch ngừng bắn mới.
Nhằm ngăn chiến dịch tấn công của Israel và giải thoát những con tin đang bị Hamas bắt.
Kế hoạch này, nếu được thông qua, sẽ giúp giao tranh tạm lắng.
Qua đó phần nào giảm bớt căng thẳng liên quan đến phong trào biểu tình phản chiến trong nước.
Những thách thức về chính sách đối nội và đối ngoại đã tạo ra gánh nặng đặc biệt đối với ông chủ Nhà Trắng.
Khi chỉ còn 6 tháng nữa là tới ngày bầu cử.
Giới quan sát đánh giá, nó buộc ông phải thể hiện khả năng lãnh đạo mạnh mẽ.
Cứng rắn, trái ngược với hình ảnh gần gũi, đồng cảm mà Tổng thống Biden vẫn thường thể hiện trước công chúng.
Đội ngũ cố vấn trong chiến dịch tái tranh cử của ông đang theo dõi chặt chẽ cách các cuộc biểu tình diễn ra tại các trường đại học.
Nhất là ở những bang chiến trường.
Theo một số nguồn tin am hiểu vấn đề, các cố vấn Nhà Trắng nhận thức sâu sắc về hậu quả chính trị.
Từ chính sách ủng hộ Israel của chính quyền Tổng thống Biden.
Thế nhưng vẫn hy vọng cuộc khủng hoảng tại Gaza sẽ giảm bớt vào mùa thu trước khi người Mỹ đi bỏ phiếu.
Không có bất kỳ giải pháp chính trị đơn giản nào cho vấn đề này, một cố vấn cấp cao Đảng Dân Chủ nói.
Nó bắt nguồn từ các quyết sách phức tạp vốn không có câu trả lời dễ dàng.
Tổng thống Biden từng nói với các đồng minh rằng một trong những lo lắng lớn nhất của ông.
Là tác động tiêu cực từ hình ảnh hỗn loạn tại các trường đại học và thành phố trên khắp đất nước do phong trào biểu tình phản chiến.
Các sinh viên biểu tình hôm 1 tháng 5 đã đập vỡ kính cửa sổ và xông vào chiếm hội trường Hamilton của Đại học Columbia.
Về phản đối chiến sự tại giải Gaza.
Buộc cảnh sát chống bạo động phải mở chiến dịch truy quét, bắt khoảng 300 người tại Đại học Columbia.
và Đại học thành phố New York.
Hàng nghìn cảnh sát tối 1 tháng 5 cũng được triển khai đến các trường đại học trên toàn quốc để đối phó biểu tình.
Ông Biden đến nay vẫn hạn chế đề cập đến tình trạng bất ổn đang bao trùm một số trường đại học.
Tổng thống Mỹ từng nói với các phóng viên tại một sự kiện hôm 22 tháng 4 rằng ông lên án chủ nghĩa bài Do Thái.
Cũng như những người không hiểu chuyện gì đang xảy ra với người Palestine.
Bình luận trên là nhận xét công khai gần nhất của ông về vấn đề này.
Kể từ đó, Tổng thống Biden luôn tránh né câu hỏi về các cuộc biểu tình.
Quan điểm của Nhà Trắng về tình trạng bất ổn được truyền đạt thông qua người phát ngôn và những tuyên bố bằng văn bản.
Nhà Trắng hôm 1 tháng 5 cố dập tắt những ý kiến phàn nàn về sự im lặng của Tổng thống.
Bằng cách chỉ ra cách ông lên án chủ nghĩa bài Do Thái.
Thư ký báo chí Nhà Trắng Karine Jean-Pierre đã nói.
Không có tổng thống nào lên tiếng mạnh mẽ hơn về việc chống chủ nghĩa bài Do Thái hơn tổng thống hiện nay.
Jean-Pierre cho biết Tổng thống Biden sẽ có bài phát biểu quan trọng tại buổi lễ của Bảo tàng tưởng niệm Holocaust.
ở Mỹ vào ngày 7 tháng 5 nhằm thảo luận về nghĩa vụ đạo đức của chúng ta trong nỗ lực chống lại những tai họa.
Từ việc chủ nghĩa bài Do Thái ngày càng lan rộng.
Tuy nhiên, bà không tiết lộ bất kỳ nội dung cụ thể nào của chính quyền.
Nhằm ứng phó phong trào biểu tình trong khuôn viên các trường đại học.
Các quan chức Nhà Trắng hôm 30 tháng 4 đã lên án gay gắt việc đám đông biểu tình chiếm một tòa nhà Đại học Columbia.
Cho rằng sinh viên đã đi quá xa.
Trong một tuyên bố nhân tháng di sản người Mỹ gốc Do Thái.
Tổng thống Biden cũng chỉ trích tình trạng gia tăng dữ dội chủ nghĩa bài Do Thái.
Trong các trường đại học và cả những nơi khác.
Những hành động này thật đáng khinh bỉ và lặp lại những chương tồi tệ nhất trong lịch sử loài người.
Tổng thống Biden viết trong tuyên bố.
Chúng nhắc nhở chúng ta rằng thù ghét không bao giờ biến mất, nó chỉ co mình cho đến khi được cung cấp oxy.
Tuy nhiên, các đối thủ chính trị đã lợi dụng những hình ảnh bạo lực tại các trường đại học.
Và sự im lặng của Tổng thống Biden để cáo buộc ông đang phớt lờ tình hình.
Ông Biden được cho là tiếng nói của đất nước chúng ta và chắc chắn đó không phải tiếng nói lớn.
Đó là tiếng nói mà không ai nghe thấy.
Cựu Tổng thống Donald Trump nhận xét trong cuộc phỏng vấn qua điện thoại với kênh Fox News vào tối 30 tháng 4.
Lauren Hess, người phát ngôn chiến dịch tranh cử của Tổng thống Biden.
Phản bác bằng việc nhấn mạnh rằng chính cựu Tổng thống Trump mới là người có tiền sử kích động bạo lực.
Trong khi ông Donald Trump tự hào đứng về phía những người theo chủ nghĩa da trắng thượng đẳng.
Và khuyến khích đàn áp bạo lực đối với những người biểu tình ôn hòa.
Ông Joe Biden lại bảo vệ tu chính án thứ nhất của chúng ta.
Và tăng cường các biện pháp bảo vệ chống lại chủ nghĩa bài Do Thái và bài Hồi giáo.
Các quan chức chính quyền Biden cho hay họ đang cảnh giác theo dõi các cuộc biểu tình trong trường đại học.
Mặc dù chưa phát hiện ra tác nhân xấu nào trong số những người biểu tình.
Và họ đã trao quyền quyết định về chính sách ứng phó cho từng trường và giới chức địa phương.
Khi được hỏi về khả năng cử vệ binh quốc gia đến để dập tắt các cuộc biểu tình.
Nhà Trắng tuyên bố quyết định đó thuộc về các thống đốc.
Nếu các cuộc biểu tình vẫn tiếp diễn tới mùa thu, ông Biden có thể sẽ không được chào đón khi đến thăm các trường đại học.
Vốn từ lâu đã là một phần quan trọng trong nỗ lực thu hút cử tri trẻ tuổi.
Tổng thống Biden có kế hoạch tổ chức hai buổi lễ phát bằng tốt nghiệp vào cuối tháng này.
Tại Học viện Lục quân Mỹ ở West Point và Đại học Morehouse ở Atlanta.
Nhiều sinh viên trường Morehouse đã phản đối việc ông có kế hoạch phát biểu tại đây.
Một số đồng minh của Tổng thống dự đoán sẽ có biểu tình khi sự kiện diễn ra.
Dường như chưa có thời điểm nào trong lịch sử nước Mỹ mà một thách thức về chính sách đối ngoại.
Lại có khả năng đè nặng lên nền chính trị trong nước đến vậy.
Đặc biệt là khi quân đội Mỹ thậm chí còn chưa tham chiến ở Gaza.
Và bây giờ, những người biểu tình đang đến từ chính liên minh của Tổng thống Biden.
Bình luận viên Kevin Liptak và Jeff Zeleny từ CNN đánh giá.
Karim Safidei, nghiên cứu sinh tiến sĩ xã hội học tại Đại học Pittsburgh.
Đã cùng một nhóm người tổ chức cuộc biểu tình phản đối Tổng thống Biden khi ông đến thăm thành phố vào hồi tháng trước.
Tiền thuế của chúng tôi sẽ được.
Dùng vào các chính sách mà Tổng thống Biden đang thực hiện.
Và chúng tôi có trách nhiệm ngăn chặn điều đó.
Safidine nói, nếu thực sự có ý chí muốn chấm dứt cuộc xung đột này, ông ấy hoàn toàn có thể làm được.
Khi được hỏi liệu ông có bỏ phiếu cho Tổng thống Biden một lần nữa như hồi năm 2020 không?
Safdie trả lời, tôi không nghĩ mình sẽ làm vậy và tôi tin nhiều người cũng sẽ không bỏ phiếu cho Joe Biden nữa.
Bước vào mùa vận động tranh cử hè, các cố vấn cho Tổng thống Biden thừa nhận những hình ảnh biểu tình.
Trên truyền thông hoàn toàn không hữu ích đối với nỗ lực tái tranh cử.
Tuy nhiên, một số trợ lý nói rằng họ lo ngại về nguy cơ xuất hiện các hành vi vi phạm luật pháp.
Gây dối trật tự trong biểu tình hơn là việc cử tri trẻ sẽ quay sang ủng hộ cựu Tổng thống Trump.
Nhóm của Tổng thống Biden cũng tin rằng các vấn đề khác như nền kinh tế và phá thai.
Có lẽ sẽ là yếu tố mang tính quyết định lớn hơn vào tháng 11, kể cả đối với giới trẻ Mỹ.
Dalia Saba, sinh viên tốt nghiệp ngành kỹ thuật điện tại Đại học Wisconsin.
Đã giúp tổ chức một cuộc bỏ phiếu phản đối Tổng thống Biden trong cuộc bầu cử sơ bộ của bang hồi đầu tháng.
Cô tỏ ra khó chịu với câu hỏi liệu việc phản đối ông Biden có thể giúp ích cho ông Trump hay không.
Chúng tôi muốn thấy một hệ thống dân chủ nơi các chính trị gia phản ánh các giá trị của chúng tôi.
Thay vì đe dọa chúng tôi bằng một ứng viên tệ hơn trong hai người tệ, Saba nói.
Tổng thống Biden đang vấp phải sự phản đối dai dẳng từ phía Đảng Dân Chủ vì cách ông ấy xử lý mọi việc ở Gaza.
Barry Burden, người đứng đầu trung tâm nghiên cứu bầu cử tại Đại học Wisconsin nhận xét.
Chúng tôi không biết liệu điều đó có còn là vấn đề chính vào tháng 11 hay không.
Thế nhưng hiện tại, đây là thứ đang khiến ông ấy phải bận tâm và có lẽ sẽ khiến Tổng thống phải tạm dừng việc đến thăm các trường đại học.